Tại Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam, bày tỏ vui mừng được tham dự lễ kỷ niệm Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam lần thứ 5, ngày 18 tháng 5, đúng dịp viện đang hướng tới kỷ niệm 65 năm hình thành và phát triển.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định, trong nghiên cứu khoa học xã hội, các nhà khoa học của Viện Hàn lâm luôn đứng trong hàng ngũ của những người tiên phong về đổi mới tư duy, tích cực tổng kết kinh nghiệm thực tiễn để hoàn thiện và phát triển lý luận, thẳng thắn đưa ra các kiến nghị có giá trị đối với đất nước.
Đặc biệt kể từ khi đại hội lần thứ 12 của Đảng đến nay, nghiên cứu của Viện Hàn Lâm về hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Về nâng cao hiệu lực và hiệu quả quản lý nhà nước, về dân số và phát triển, về lao động, tiền lương, về công tác cán bộ, vân vân, là nguồn tài liệu quan trọng cung cấp luận cứ khoa học cho việc xây dựng, ban hành các nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về nhiều vấn đề quan trọng.
Tuy vậy, bên cạnh những thành tựu đã đạt được, cho rằng Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam vẫn chưa phát huy thật hiệu quả thế mạnh của mình.
Tiếng nói của giới khoa học xã hội vẫn còn khiêm tốn, xã hội vẫn chưa được biết và hiểu nhiều về các thành tiệu của khoa học xã hội.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị viện tiếp tục nghiên cứu nhằm đổi mới mạnh mẽ cơ chế quản lý hoạt động khoa học, tạo môi trường động lực cho các nhà khoa học cống hiến.